Luồng giao thông, rồi các bến bãi đỗ xe của khách du lịch cũng như là đại biểu cũng như là toàn thể các công tác khác. Lễ hội chùa Tân Thanh là một nét đẹp văn hóa truyền thống của người dân huyện Văn Lãng.
Đồng thời cổ vũ động viên các cấp ủy Đảng, chính quyền đoàn thể, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân trên địa bàn.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, tích cực lao động, học tập, sản xuất, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của địa phương trong năm 2000.
Lần đầu tiên thành phố Hà Nội tổ chức đua thuyền rồng trên mặt Hồ Tây nhằm thúc đẩy phong trào thể dục thể thao.
Giữa Anh và EU cũng đang tồn tại bất đồng về thời gian của giai đoạn chuyển tiếp Brexit.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính đang lấy ý kiến dự thảo nghị quyết về biểu thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng trong bối cảnh giá xăng dầu đang phải cõng.
Nhiều loại thuế phí, nếu tiếp tục tăng thuế với xăng dầu sẽ khiến cho mặt bằng giá tăng, gánh nặng sẽ đè lên vai của người dân.
Cụ thể, nếu được thông qua từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, thuế bảo vệ môi trường đối với xăng tăng 1.000 đồng lên mức kịch khung 4.000 đồng một lít.
Với dầu diesel là 2.000 đồng một lít, tăng 500 đồng một lít. Dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn tăng từ 900 đồng lên mức kịch khung 2.000 đồng một lít.
Lý do được Bộ Tài chính đưa ra là thuế nhập khẩu giảm.
Giá xăng dầu trong nước thấp hơn một số nước lân cận, tăng nguồn thu.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng xăng dầu là mặt hàng quan trọng tác động mạnh đến mọi mặt sản xuất và tiêu dùng, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Trong bối cảnh hiện nay, năng lực cạnh tranh của ngành sản xuất sản phẩm trong nước yếu.
Nếu đánh thuế bảo vệ môi trường cao như vậy thì chắc chắn sẽ tác động đến sự cạnh tranh của doanh nghiệp.
Vì xăng dầu là loại vật tư rất quan trọng đối với mọi ngành trong nền kinh tế quốc dân.
Ngày mai mùng 10 tháng Giêng, theo dân gian quan niệm là ngày vía thần tài và để đáp ứng nhu cầu của người mua vàng lấy may.
Các doanh nghiệp kinh doanh buôn bán vàng đã chuẩn bị từ khá sớm.
Và năm Mậu Tuất này, những miếng vàng trang trí hình chú chó được tung ra thị trường nhìn khá lạ mắt.
Theo đó, hai phiên bản được đưa ra thị trường nhiều nhất là kim tuất chiêu tài và kim tuất cầu may.
Đây đều là vàng 4 số 9 được mạ theo công nghệ nano, tạo hình theo con vật ưa thích.
Được người tiêu dùng khá hứng thú đón nhận.
Ngoài ra, những sản phẩm khác liên quan tới linh vật năm nay cũng được bày bán với số lượng lớn, đủ để đáp ứng nhu cầu của người mua.
Sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phối hợp với hãng hàng không Vietnam Airlines tổ chức lễ hội bơi chải thuyền rồng Hà Nội mở rộng 2000.
Lễ hội nhằm khôi phục các môn thể thao truyền thống của dân tộc, tạo điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Cũng như khuyến khích sự phát triển của các môn thể thao dưới nước.
Sự kiện thu hút 27 đội với hơn 400 vận động viên đến từ các quận huyện của Hà Nội và các tỉnh bạn tham gia tranh tài ở hai hạng mục.
Đua thuyền rồng tiêu chuẩn và đua thuyền rồng truyền thống.
Ở mỗi hạng mục gồm 3 nội dung nam, nữ, thi đấu trên đường đua mặt nước cự ly 600 m.
Các quận, huyện, thị xã thi đấu với loại thuyền rồng 16 người, 14 vận động viên chèo, một vận động viên lái và một chỉ huy.
Đây là lần đầu tiên Hà Nội tổ chức lễ hội đua thuyền rồng trên Hồ Tây.
Nên thu hút được rất đông đảo các cổ động viên, vận động viên tham gia. Không khí hôm nay ở đây là rất vui, rất sôi nổi và lúc nào cũng mong muốn cho đội Ba Vì là chiến thắng. Thay mặt cho đội vận động viên nam của đội Sơn Tây cũng có mang những cái quyết tâm làm sao mà cố gắng.
địa bàn đẹp và lý tưởng nhất đấy ạ
Tổ chức thì tôi nghĩ là cái địa bàn Hồ Tây đây là một cái địa bàn mà đẹp và lý tưởng nhất đấy ạ. Chứ còn ở các địa phương mà làm chúng tôi như là tổ chức trên dòng sông thì nó sẽ không được thuận lợi bằng ở đây.
Bởi vì nó còn yếu tố dòng chảy, nó ảnh hưởng đến thi đấu.
Tổng giá trị giải thưởng là 100 triệu đồng.
Mặc dù là lần đầu tiên tổ chức, nhưng lễ hội bơi chải thuyền rồng đã thu hút hàng ngàn người tham dự.
Chính vì vậy, mọi phương án về giao thông, an ninh cũng đã được tính toán một cách kỹ lưỡng.
Bên cạnh cuộc thi đua thuyền, lễ hội có thêm một số môn thể thao dưới nước.
Và diễu hành mô tô phân khối lớn, xe đạp cổ, xe đạp đua.